Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật nhà ở sửa đổi.
Qua thảo luận, vấn đề liên quan đến điều kiện được hưởng chính sách hỗ trợ về nhà ở xã hội đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Bày tỏ nhất trí với những chính sách hỗ trợ về nhà ở xã hội đã được quy định trong dự thảo luật.
Tuy nhiên, đại biểu Trần Thị Hồng Thanh, đoàn Ninh Bình đề nghị cần mở rộng đối tượng có thể tiếp cận những chính sách hỗ trợ này.
Điều kiện để được hưởng cái chính sách hỗ trợ về nhà ở xã hội thì đó là phải thuộc diện là không nộp thuế thu nhập cá nhân.
Đối với cái khoản thu nhập từ tiền công, tiền lương theo quy định của pháp luật về thuế thu nhập cá nhân.
Theo quan điểm của cá nhân tôi thì tôi đề nghị là cơ quan soạn thảo nên cân nhắc, xem xét để mở rộng phạm vi thu nhập.
Cũng như là cái đối tượng được mua nhà ở xã hội để cho đáp ứng yêu cầu thực tế.
Bởi vì thực tế hiện nay thì có thể là có những trường hợp.
Những người người ta phải nộp thuế thu nhập cá nhân nhưng thực sự là người ta không có đủ điều kiện để mua nhà.
Đặc biệt là những người mà sinh sống và làm việc ở những thành phố lớn như thành phố Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Mà nếu như chúng ta quy định cứng như thế này thì có lẽ là những cái đối tượng này thì thực sự là rất là khó khăn để có thể có nhà ở.
Ở đây thì chỉ quy định rằng là nhà xã hội đối với nhà nước đầu tư không tính quyền tiền sử dụng đất.
Đối với đối tượng mà không tính giá trị quyền sử dụng đất thì tôi nghĩ rằng là áp dụng cho mọi.
Cái đối tượng đầu tư, coi như cái nhà mà xây ở đây không phải là chỉ 20 năm mà có thể là 50 năm, tùy theo cái chất lượng và bán theo từng phân khúc.
Và cái nhà mới xây dựng này không tính giá trị sử dụng đất thì tự nhiên là giá nó sẽ thấp xuống.
Và tự động rằng là đáp ứng được cái đối tượng yêu cầu, chứ chúng ta không phải phân cấp rằng là những đối tượng này được mua nhà xã hội.
Rất là hành chính.
Liên quan đến việc quản lý và sử dụng kinh phí bảo trì nhà chung cư, đại biểu Đoàn Thị Thanh Mai, đoàn Hưng Yên cho rằng.
Dự thảo luật đã quy định chặt chẽ hơn về quản lý sử dụng kinh phí này để nhằm hạn chế tranh chấp giữa chủ đầu tư và cư dân.
Tuy nhiên, đại biểu cho rằng dự thảo luật cần quy định cụ thể hơn nữa về việc quản lý kinh phí này.
Việc quy định chủ đầu tư có trách nhiệm lập tài khoản để quản lý kinh phí bảo trì nhà chung cư, tức là chủ đầu tư đứng tên chủ tài khoản.
Không giải quyết được triệt để vấn đề chiếm dụng khoản kinh phí bảo trì đã tồn tại trước đây.
Vì chủ tài khoản sẽ có quyền sử dụng số tiền của quỹ này vào những cái mục đích khác.
Thứ hai là nghiên cứu phải có quy định cụ thể hơn về việc mở tài khoản của ban quản trị nhà chung cư để quản lý kinh phí bảo trì.
Tôi lấy ví dụ là như việc mở tài khoản tại ngân hàng nào, kỳ hạn bao lâu, lãi suất như thế nào là phù hợp, có cần thông qua tại hội nghị nhà chung cư hay không?
Liên quan đến quy định thời hạn sở hữu nhà chung cư, nhiều đại biểu cho rằng nếu quy định này ban hành.
Sẽ thúc đẩy người dân tìm mua nhà đất, ít sử dụng chung cư. Như vậy sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến mục tiêu tiết kiệm quỹ đất và điều kiện phát triển nhà chung cư.
Do vậy, đại biểu đề nghị giữ nguyên như trong quy định của Luật Nhà ở năm 2014, theo đó quy định nhà ở chung cư gắn liền với quyền sử dụng đất.
Trước đó, trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội họp toàn thể tại nghị trường nghe Bộ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Thanh Nghị.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, trình bày tờ trình dự án luật nhà ở sửa đổi.
Nghe chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Hoàng Thanh Tùng trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật nhà ở sửa đổi.
Quốc hội cũng đã nghe Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Nguyễn Thị Hồng thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình về dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo thẩm tra luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.

Công an. Nhiệt liệt hoan nghênh ngài tư lệnh cùng các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc sang thăm làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, mối quan hệ hợp tác giữa hai nước trong các lĩnh vực thực thi pháp luật, phòng chống tội phạm đang ngày càng phát triển tích cực, ổn định, đem lại những lợi ích thiết thực cho cả hai bên.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, hai nước tiếp tục củng cố lòng tin chính trị, duy trì ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực, nhất là kinh tế, thương mại, giao lưu văn hóa.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã hỗ trợ Bộ Công an triển khai hiệu quả dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, đẩy mạnh hợp tác cụ thể trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong đó có tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm lừa đảo qua mạng viễn thông, mạng internet, triển khai dự án nâng cao năng lực lực lượng cảnh sát giao thông.
Phối hợp đảm bảo an ninh an toàn và tạo điều kiện cho công dân nước này sinh sống, học tập và làm việc tại nước kia, thúc đẩy giao lưu trong các lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, thể thao.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng thông qua chuyến thăm lần này, quan hệ hợp tác giữa lực lượng cảnh sát hai nước sẽ tiếp tục phát triển mật thiết và hiệu quả hơn nữa.
Góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Hàn nâng lên một tầm cao mới.
Bộ Công an Việt Nam cam kết sẽ làm hết sức mình để mối quan hệ hợp tác với cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc đạt được kết quả cao nhất.
Góp phần quan trọng vào công cuộc đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Chân thành cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của Bộ Công an Việt Nam, Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc Jun Hee Keun tin tưởng.
Sự hợp tác giữa hai bên trên các lĩnh vực.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, hợp tác đào tạo sẽ có những bước phát triển mới.
Đồng thời khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực đưa mối quan hệ hợp tác hữu nghị.
Tin cậy lẫn nhau giữa hai quốc gia Hàn Quốc và Việt Nam nói chung.
Giữa cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc và Bộ Công an Việt Nam nói riêng ngày càng phát triển lên tầm cao mới.
Cũng tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm và Tư lệnh Jun Hee Kun đã trao biên bản cuộc họp.
Về tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam làm trưởng đoàn.
Và đoàn đại biểu cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc do ngài Jun Hee Keun.
Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc làm trưởng đoàn.
Đã tham gia hội nghị hợp tác cảnh sát cấp thứ trưởng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 5.
Phát biểu tại hội nghị.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ, Hội nghị hợp tác cảnh sát cấp Thứ trưởng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 5.
Diễn ra trong bối cảnh quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Hàn Quốc đã bước sang trang mới.
Đối tác chiến lược toàn diện từ năm hai nghìn.
Điều này không chỉ thể hiện sự phát triển trong mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc nói chung.
Mà còn cho thấy hiệu quả của hội nghị hợp tác cảnh sát nói riêng.
Trong việc đảm bảo an ninh, giữ gìn trật tự an toàn xã hội hai nước.
Hội nghị đã trở thành diễn đàn thường niên có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc trao đổi các vấn đề hai bên quan tâm.
Là dịp để hai bên trao đổi các giải pháp kiến nghị nhằm nâng cao hiệu quả hợp tác song phương.
Cũng như trên các diễn đàn đa phương.
Tại hội nghị, hai bên đã trao đổi thông tin, thảo luận, đánh giá về tình hình.
Kết quả hợp tác trên các lĩnh vực thời gian qua.
Kiến nghị một số nội dung hợp tác trọng tâm thời gian tới.
Hai bên cũng chia sẻ sâu sắc về nội dung hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhằm hướng tới sự nghiệp chung là đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Đóng góp vào mục tiêu chung vì hòa bình, ổn định của khu vực và thế giới.
Làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Sang buổi chiều nay tại Hà Nội thì Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Và ngài Jun Hee Kun, tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc.
Đồng chủ trì buổi lễ tổng kết dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam.
Giai đoạn 2 do chính phủ Hàn Quốc viện trợ thông qua cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc.
Dự án nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam giai đoạn 2.
Được thực hiện từ năm 2020 đến năm 2022 với nguồn vốn tương đương 2,7 triệu đô la Mỹ.
Nội dung tập trung vào sửa chữa và viện trợ trang thiết bị cho phòng thí nghiệm giám định kỹ thuật số và điện tử.
Viện trợ trang thiết bị khám nghiệm hiện trường và tổ chức đào tạo tập huấn về khám nghiệm hiện trường.
Giám định kỹ thuật số, điện tử và giám định cháy nổ kỹ thuật.
Tại buổi lễ, ngài Jun Hee Kun, tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc khẳng định.
Thông qua chương trình hợp tác của dự án, cả hai nước đã đạt được bước phát triển.
Trong năng lực an ninh và mối quan hệ hợp tác, đồng thời cam kết trong thời gian tới.
Sẽ đẩy mạnh hợp tác trong tất cả các lĩnh vực giữa lực lượng cảnh sát hai nước.
Và thúc đẩy nâng cao năng lực khoa học hình sự cho Bộ Công an Việt Nam giai đoạn 3.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và đánh giá cao.
Quan hệ hợp tác mật thiết và thực chất giữa lực lượng cảnh sát hai nước trong thời gian qua.
Nhờ đó đã đạt được nhiều kết quả thiết thực, góp phần quan trọng trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm và giữ gìn trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Trong đó đã góp phần nâng cao năng lực thực thi pháp luật cho lực lượng cảnh sát Bộ Công an Việt Nam.
Trên lĩnh vực khoa học hình sự.
Thời gian tới, Thứ trưởng đề nghị trên tinh thần đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hàn Quốc.
Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc tiếp tục ủng hộ, hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam nói chung.
Và lực lượng kỹ thuật hình sự nói riêng các trang thiết bị kỹ thuật tiên tiến.
Phục vụ đắc lực cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc và Bộ Công an Việt Nam đã trao biểu trưng.
Cho các cá nhân thuộc cơ quan hai nước đã có thành tích đóng góp trong triển khai dự án.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tập huấn công tác đối ngoại Công an Nhân dân.
Cùng dự có các đồng chí Lê Hoài Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Đỗ Việt Hùng, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, các đơn vị chức năng của Ban Đối ngoại Trung ương và Bộ Ngoại giao.
Thời gian qua, quán triệt đường lối.
Chính sách đối ngoại của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đã ban hành nhiều nghị quyết, chỉ thị, chương trình, kế hoạch về đối ngoại công an nhân dân.
Quy mô hợp tác trên các lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự được nâng lên tầm cao mới.
Hội nghị tập huấn lần này là cơ hội để nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò của công tác đối ngoại công an nhân dân.
Chia sẻ những thành tựu kinh nghiệm đối ngoại của Đảng, ngoại giao của nhà nước, đối ngoại nhân dân kể từ sau Đại hội 13 đến nay.
Hội nghị giúp lãnh đạo các đơn vị địa phương và cán bộ chiến sĩ đang trực tiếp làm công tác đối ngoại.
Có kiến thức sâu rộng toàn diện về bối cảnh tình hình quốc tế, khu vực tác động đến lợi ích an ninh quốc gia của đất nước hiện nay.
Và cả giai đoạn từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Quán triệt thực hiện nghiêm túc chủ trương, đường lối, chính sách đối ngoại, hội nhập quốc tế của Đảng, Nhà nước.
Tiếp tục củng cố, mở rộng, phát triển quan hệ hợp tác liên quan công tác công an với các tổ chức quốc tế.
Tăng cường hoạt động trên các diễn đàn đa phương liên quan đến công tác an ninh trật tự ở khu vực và trên thế giới.
Chủ động phối hợp với các đối tác tham gia giải quyết các vấn đề an ninh phi truyền thống mang tính toàn cầu.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm mang tính quốc tế, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tăng cường nâng cao công tác đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ làm công tác đối ngoại.
Sau đại dịch Covid-19, cả thế giới lại tiếp tục đối diện với nhiều khó khăn thách thức.
Nhưng nguy cơ khủng hoảng nhiên liệu, lạm phát và nền kinh tế Việt Nam cũng không phải là ngoại lệ.
Và trước tình hình như vậy thì mọi người dân Việt Nam, bao gồm cả đồng bào trong nước và đồng bào xa Tổ quốc.
Đều có mong muốn chung tay xây dựng đưa đất nước Việt Nam vượt qua những khó khăn, hội nhập và phát triển bền vững.
Vâng, tuy nhiên vẫn có một số ít người Việt đang ở nước ngoài.
Có ý đồ xấu với lòng hận thù dân tộc, luôn tìm cách phá hoại công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Những người này cũng đang vấp phải làn sóng phản đối kịch liệt của chính đồng bào ta ở nước ngoài.
Tiểu mục nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay sẽ bàn sâu hơn về vấn đề này với sự trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, mới đây, kênh YouTube Nửa Vòng Trái Đất TV của nhóm tác giả đang sinh sống tại hải ngoại.
Đã làm một chương trình Việt Kiều Mỹ đóng nắp có tên gọi là Bây giờ mà còn chống cộng thì quê mùa lắm.
Chương trình đã truyền tải một cách giản dị nhận định của một Việt kiều đang sinh sống trên đất Mỹ.
Về các sản phẩm tiêu dùng sản xuất trong nước được bày bán ở nước ngoài.
Từ đó đưa ra những nhận định về đất nước Việt Nam với niềm tự hào và mong muốn quê hương phát triển.
Cộng sản làm được cái gì cho tổ quốc, cho dân tộc.
Anh đừng có nói cộng sản là không làm gì cho tổ quốc, chỉ dân tộc. Áo quần tôi mặc đây made in Việt Nam, giày tôi mấy ở mặc ở đây made in Việt Nam. I want America way, ok? Ồ, chất lượng hả? Mình được, tôi phải là tự hào Việt Nam.
Mà hồi xưa người ta hơi giỡn giỡn giỡn ấy, đó, má Mỹ đi đi rồi nó.
Nó chỉ để được cái kìm kẹp á, anh biết cái kìm kẹp, kìm bấm Việt Nam á.
Thứ hai á, tôi có ba cái nhà, tôi đi sửa nhà, tôi làm cái thay cái ống faucet đó, tôi còn giấy tờ nè.
Tôi mua ở Made in Việt Nam.
Chất lượng của đồ made in Việt Nam rất là tốt.
Đây, Made in Việt Nam, để tôi coi nó nằm ở đâu.
Thấy không? Sản phẩm made in Việt Nam nè.
Đồ trang trí nội thất cũng có.
Mà đâu phải là rẻ tiền đâu.
Anh thấy một cái áo tôi mặc không nè, made Việt Nam nè.
Cái quần này cũng Việt Nam nè, đôi giày cũng Việt Nam nè.
Tất cả Việt Nam chống cộng cái gì?
Không phải ngẫu nhiên mà chương trình trên đã nhận được.
Gần 1 triệu lượt xem, bình luận và chia sẻ.
Bởi hiện nay rất nhiều người Việt Nam ở hải ngoại.
Đang có chung nhận định và mong muốn được trở về Việt Nam.
Xây dựng, phát triển quê hương đất nước.
Ông Hoàng Văn Tùng rời Việt Nam sang Mỹ từ năm 1975.
Bản thân ông cũng có nhiều nỗi niềm trăn trở.
Tuy nhiên, sau nhiều lần trở lại Việt Nam.
Ông đã nhận thấy những đổi thay tại mảnh đất quê hương.
Mọi người có thể đến Việt Nam để.
Mọi người có thể đến Việt Nam để du lịch.
Mọi người có thể đến Việt Nam để.
Kinh doanh, kiếm tiền, lập nghiệp.
Và mọi người cũng có thể đến Việt Nam để.
Tham dự đức tin của mình.
Là tôi đã thấy Việt Nam đang làm những việc như vậy.
Và đang làm rất là tốt.
Cũng như ông Hoàng Tùng.
Nhà báo Etcetera Nguyễn, Việt Kiều Mỹ.
Rời quê hương từ năm 1975.
Cả gia đình sang Mỹ định cư.
Sinh sống trong cộng đồng người Việt.
Chống cộng cực đoan tại Mỹ.
Nên nhà báo Etcetera Nguyễn.
Không tránh khỏi một số ảnh hưởng tiêu cực.
Xong, sau một thời gian dài.
Quan sát, tiếp xúc và trải nghiệm thực tiễn.
Về đất nước và con người Việt Nam.
Ông cảm thấy những lời hô hào.
Chống cộng đều có những động cơ.
Không chính đáng đằng sau.
Đi tìm hiểu sự thật rất quan trọng.
Mặc dù những tổ chức chống cộng.
Hoặc là những giới truyền thông.
Ở hải ngoại có khuynh hướng.
Mà không thân thiện với Việt Nam.
Họ vẫn cứ tiếp tục cái công việc.
Là nói sai sự thật.
Thiếu khách quan về hiện tình đất nước.
Nhưng mà cái sự thật nó được phô bày lên.
Trên mạng xã hội rất nhiều góc cạnh.
Như chúng ta thấy như là.
Một cái bức tranh nhiều màu sắc.
Điểm chung của hai Việt kiều trên.
Là đều có những ngã rẽ.
Sau khi được trải nghiệm thực tiễn.
Ở quê hương.
Ở nước ngoài, khi đó nhà báo Etcetera Nguyễn.
Đã sáng lập ra tuần báo Việt Weekly.
Tinh thần của Việt Weekly.
Sự thật và diễn đàn.
Thể hiện sự đa chiều. Và bây giờ.
Là kênh YouTube Việt Nam Today.
Và anh trở thành cầu nối giữa.
Người Việt trong và ngoài nước.
Về đất nước để tìm hiểu.
Những cơ hội thì họ sẵn sàng.
Họ đặt vấn đề, họ nêu những cái sự khó khăn.
Nêu những cái điều gì mà nó bất cập.
Cho nên là bên phía Bộ Ngoại giao.
Những nhà mà làm kinh tế.
Quản lý trong nước thì họ cũng đã.
Tìm hiểu và cũng thấy được cái sự.
Thao thức đó và họ cũng đã.
Kịp thời làm những cái làm sao.
Cho cái cơ chế nó dễ dàng hơn.
Còn ông Hoàng Văn Tùng lại nhận.
Nhiệm vụ trưởng ban điều phối Giáo hội.
Các thánh hữu ngày sau, Chúa Giêsu Kitô.
Việt Nam để giúp những người Mỹ.
Có thể thực hiện tự do tôn giáo.
Trên chính quê hương của mình.
Khi mà bắt đầu thì chúng tôi cũng có.
Những cái vướng mắc đa phần là.
Sự không hiểu từ các cơ quan quản lý ở địa phương.
Họ chưa có những cái.
Sự thông hiểu.
Và không biết về chúng tôi.
Nên đôi khi chúng tôi có bị.
Những cái khúc mắc.
Về cách đăng ký. Tuy nhiên.
Chúng tôi cũng đã.
Đến tận nơi.
Từ các cái cơ quan quản lý từ địa phương.
Từ cấp phường.
Cho đến cấp quận.
Chí là cấp thành phố để chúng tôi giải thích.
Về cách hoạt động của chúng tôi ở Việt Nam.
Và sau đó thì chúng tôi đã được hướng dẫn.
Từ các cơ quan quản lý.
Để chúng tôi đã có các điểm nhóm đầu tiên.
Đầu tiên ở Hà Nội.
Và sau đó thì ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đa số Việt kiều cho biết.
Họ luôn ý thức được bản thân.
Là một bộ phận không tách rời.
Của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Vậy nên, về quê hương và có nhiều hoạt động.
Hướng về quê hương là nhu cầu tự nhiên.
Của bản thân.
Bên cạnh đó, những đổi thay tích cực của đất nước.
Chính là động lực giúp bà con kiều bào.
Tiếp tục tăng cường hơn nữa.
Tinh thần đoàn kết, khắc phục mọi khó khăn.
Xây dựng cộng đồng vững mạnh.
Thưa quý vị.
Chính các Việt kiều sau mỗi lần trở về quê hương.
Lại giúp lan tỏa hình ảnh đẹp.
Về đất nước và con người Việt Nam.
Nhà báo Etcetera Nguyễn.
Sáu lần ra Trường Sa.
Khi trở về, ngoài những tác phẩm được đăng tải.
Trên các báo chí hải ngoại và kênh YouTube cá nhân.
Thì anh còn xây dựng một studio.
Về Trường Sa để cho những người dân.
Vùng Tây Bắc có thể hiểu hơn.
Về biển và hải đảo Việt Nam.
Từ đó nhân rộng tình yêu quê hương đất nước.
Việc làm ý nghĩa của nhà báo Etcetera Nguyễn.
Việt kiều Mỹ cũng sẽ khép lại.
Tiểu mục nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay.
Quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.